Trong khi đó, một đối tượng vận chuyển ma túy và tàng trữ trái phép vũ khí nóng vừa được công an huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Một bánh heroin và gần 200 viên hồng phiến là tang vật của vụ án.
Đối tượng bị bắt là Quàng Văn Lánh, chú tại huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Lực lượng công an đã phát hiện trên người đối tượng một bánh heroin, gần 200 viên ma túy tổng hợp cùng hơn 2,6 triệu đồng.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, cơ quan công an thu giữ thêm một súng thể thao, một súng cồn tự chế, một cân điện tử dùng để cân ma túy và nhiều tăng vật có liên quan khác.